Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An đã có quyết định từ giờ ngày 3 tháng 7.
Thành phố Vinh sẽ dừng cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Chuyển sang giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và trước đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cũng đã quyết định thiết lập khu vực cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với thành phố Vinh từ giờ ngày 19 tháng 6.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết tính đến 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại địa phương đã ghi nhận 109 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó thành phố Vinh là 72 ca, huyện Diễn Châu 15 ca, huyện Nghi Lộc là 4 ca.
Số còn lại ở các huyện thị xã khác trong tỉnh.
Trong những ngày qua, thì Nghệ An tiếp tục ghi nhận các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nhưng chủ yếu là trong khu cách ly. Đặc biệt trong 3 ngày qua không ghi nhận ca bệnh trong cộng đồng.
Theo Giám đốc Sở Y tế Nghệ An, dịch COVID-19 tại tỉnh vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Trong khi đó, một số trường hợp dương tính với SARS CoV 2 không có triệu chứng.
Tỷ lệ tiêm vaccine của tỉnh vẫn thấp, mới chỉ đạt 1,2 tổng số người dân.
Ubnd tỉnh yêu cầu các địa phương, đặc biệt là thành phố Vinh tiếp tục làm tốt công tác phòng chống dịch.
Trong đó có việc tăng cường kiểm tra, xử lý những vi phạm, quản lý tốt tại các chợ dân sinh.
Các nguồn lây, người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.